Tại trụ sở Chính phủ, Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 đã họp phiên thứ 6 dưới sự chủ trì của đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đánh giá cao tinh thần trách nhiệm và nỗ lực khắc phục khó khăn của các tiểu ban.
Ban thư ký và các bộ, cơ quan địa phương liên quan trong việc triển khai các nhiệm vụ của năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng đề nghị các tiểu ban, các bộ, cơ quan tiếp tục bám sát định hướng chủ trương.
Phân công hoàn tất các nhiệm vụ còn lại theo kế hoạch lộ trình đã đề ra.
Phấn đấu hoàn thành tốt vai trò chủ tịch ASEAN trước khi bàn giao trọng trách này cho nước kế nhiệm.
Phó Thủ tướng phân công nhiệm vụ cho các bộ ngành để triển khai các kết quả của năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt là các sáng kiến do Việt Nam đề xuất để chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
và các hội nghị cấp cao liên quan trong tháng 11 năm 2020.
Phó Thủ tướng giao các tiểu ban, ban thư ký ASEAN 2020 và các bộ ngành liên quan khẩn trương tiến hành công tác chuẩn bị.
Xây dựng chương trình, kịch bản phù hợp, bảo đảm các yêu cầu về tổ chức, nội dung, tuyên truyền, lễ tân, an ninh, an toàn cho hội nghị.